Thuận Châu. Khi bị bắt, Lò Văn Niên trong tình trạng bình thường, không có biểu hiện thần kinh, tuy nhiên sức khỏe hơi yếu. Trước đó vào khoảng 8 giờ 30 phút vào sáng ngày 30 tháng 6, khi ông Lò Văn N, sinh năm 1975, trú tại xã Triềng Pha, huyện Thuận Châu, bị cắt cỏ trên đường về tới gần nhà thì bất ngờ bị Lò Văn Niên, tiền sử bị bệnh thần kinh, từ bụi cỏ xông ra dùng dao chém vào đầu và dùng gậy đánh gục. Sau khi gây án, Lò Văn Niên đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Nạn nhân dù được người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu nhưng không qua khỏi. Vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã mở phiên tòa xét xử tuyên phạt bị cáo Lưu Văn Hiệp, 25 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, 12 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 25 tháng 3 năm 2019, Hiệp đưa tiền nhờ Nông Văn Tuấn mua ma túy về sử dụng nhưng Tuấn không mua.
Đến sáng ngày hôm sau, Hiệp đi tìm Tuấn và đòi lại số tiền đã đưa cho Tuấn, nhưng Tuấn không đưa nên giữa hai bên đã xảy ra cãi nhau dẫn đến xô xát.
Hiệt đã dùng dao đâm một nhát vào bụng và chém một nhát vào vai trái. Do vết thương quá nặng, Tuấn đã tử vong vào ngày 6 tháng 4 năm 2019 khi đang cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Hiệp bỏ trốn khỏi địa phương và đến ngày 9 tháng 4 năm 2019 thì đã ra đầu thú.
Đã từng có hai tiền án, thế nhưng Nguyễn Văn Giáp trú tại thành phố Vĩnh Yên và Phó Quang Dự trú tại thành phố Phúc Yên vẫn rủ nhau đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Trước đó, Công an huyện Tam Đảo nhận được đơn trình báo của hai người phụ nữ bị hai nam thanh niên đi xe mô tô không biển kiểm soát giật chiếc túi xách, sau đó tăng ga bỏ chạy về hướng xã Đạo Trù.
Bên trong túi sách có hai chiếc điện thoại, hơn 4 triệu đồng tiền mặt, một thẻ ATM và một số giấy tờ tùy thân khác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã xác định được hai đối tượng nghi vấn thực hiện vụ cướp giật trên là Nguyễn Văn Giáp và Phó Quang Dự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đảo đã thu giữ một xe máy là phương tiện các đối tượng sử dụng để gây án cùng với các tăng vật có liên quan, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý hai đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ ngộ độc tập thể đã khiến cho hàng trăm người nhập viện sau khi ăn tiệc cưới.
Vào ngày 1 tháng 7, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Bình Phước cho biết, qua kết quả giám định mẫu thức ăn, mẫu chất thải của bệnh nhân.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nguyên nhân dẫn đến ngộ độc là do vi sinh vật khuẩn E. coli có trong món miến xào hải sản.
Ngay sau khi có kết quả giám định, đơn vị này đã chuyển hồ sơ sang Sở Y tế tỉnh Bình Phước để tiếp tục hoàn thiện kiến nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước xử lý cơ sở tiệc cưới Hồng Mỹ, đơn vị đã để xảy ra vụ ngộ độc theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào trưa ngày 7 tháng 6, gia đình ông Lê Đức Hải tổ chức đám cưới cho con trai tại thôn Hưng Lập, xã Phước.
Tín, thị xã Phước Long. Tiệc cưới được tổ chức với quy mô 600 khách.
Vào tối cùng ngày, hàng trăm người đã có triệu chứng như nôn ói và đi ngoài, nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Phước Long và Bệnh viện huyện Phú Riềng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé